Hoạt động đối với các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, nghiêm cấm sử dụng vỉa hè để kinh doanh. Đồng thời, trong giai đoạn này, thành phố Vũng Tàu sẽ mở cửa một số khu điểm du lịch đón khách đủ điều kiện về công tác phòng chống dịch.
Bản tin toàn cảnh Covid sáng 21 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.
Quý vị hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan của Bộ Y tế để có những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.